Phổ thông, trong đó có 15 em đang học tại các trường đại học cao đẳng trong cả nước.
Sau 5 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng trong thực hiện tín dụng chính sách xã hội.
Tỉnh ủy Quảng Ngãi đã quan tâm chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Truyền tải nguồn vốn tín dụng chính sách xã hội đến đúng đối tượng, kịp thời và có hiệu quả.
Trên 3.300 tỷ đồng vốn vay chính sách xã hội được giải ngân.
Tạo điều kiện cho trên 100.000 hộ nghèo, cận nghèo ở các vùng khó khăn trong tỉnh.
Đầu tư phát triển kinh tế, vươn lên thoát nghèo.
Đảng viên Phạm Văn Trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương.
Từ vốn vay ưu đãi của Ngân hàng Chính sách Xã hội, sau nhiều năm miệt mài lao động.
Hoạch định ra hướng làm ăn phù hợp.
Đến nay gia đình ông sở hữu trên 5 hectare keo và nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao.
đảng viên phạm văn trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương
và nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao
đảng viên phạm văn trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương
và nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao
đảng viên phạm văn trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương
và nhiều loại cây trồng có giá trị kinh tế cao
đảng viên phạm văn trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương
đảng viên phạm văn trung được biết đến là người gương mẫu đi đầu trong xóa đói giảm nghèo ở địa phương
Dân nông thôn và xây dựng nông thôn mới tỉnh Đồng Nai đã bỏ phiếu với tỷ lệ 100% thống nhất tỉnh Đồng Nai hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới vào năm 2019. Tính đến tháng 5 năm 2019, toàn tỉnh Đồng Nai đã có 133 trên 133 xã và 11 trên 11 huyện thành phố đạt chuẩn và hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Trong đó có 31 xã đạt chuẩn nông thôn mới nâng cao.
Chính quyền các địa phương cũng đã hoàn thành việc rà soát đánh giá với kết quả 100% các xã trên địa bàn tỉnh đều bảo đảm tiêu chí nông thôn mới giai đoạn hai nghìn.
Các huyện đều bảo đảm các tiêu chí huyện nông thôn mới, đặc biệt Đồng Nai không để xảy ra nợ đọng trong xây dựng nông thôn mới.
Dự kiến trong tháng 9, đoàn công tác của Trung ương sẽ khảo sát thẩm định kết quả xây dựng nông thôn mới tại Đồng Nai.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ, bệnh dịch tả lợn châu Phi còn xâm nhiễm tại 130 xã, phường, thị trấn thuộc 13 huyện, thành phố và thị xã.
Tổng số lợn bị tiêu hủy hơn 37.000 con với khối lượng là trên 2.000 tấn.
Thời gian qua, nhờ có sự vào cuộc chỉ đạo quyết liệt trong công tác tuyên truyền xử lý dịch bệnh của các cấp chính quyền.
Và hướng dẫn của cơ quan chuyên môn, nhận thức của người chăn nuôi về chủ động phòng chống dịch bệnh đã được nâng cao.
Nên dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Phú Thọ hiện có chiều hướng giảm.
Hiện tại Phú Thọ có 54 xã công bố hết dịch sau khi theo dõi hơn 30 ngày không phát sinh lợn ốm chết.
Để tránh bùng phát dịch trở lại, các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc công tác vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Theo dõi và quản lý chặt chẽ đàn lợn, tránh trường hợp tái phát ổ dịch tả.
Ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Khai mạc hội chợ sản phẩm nông nghiệp an toàn, tuần lễ quảng bá Na Chi Lăng và đặc sản Lạng Sơn năm hai nghìn.
Với quy mô 100 gian hàng, đây sẽ là dịp để các hợp tác xã, cơ sở sản xuất quảng bá sản phẩm.
Tiếp cận thị trường các địa phương, trực tiếp giao dịch, tiếp xúc với các doanh nghiệp thu mua, bán buôn, xuất khẩu.
Tiếp xúc trao đổi kinh nghiệm nhằm cải thiện sản xuất.
Nâng cao chất lượng, mẫu mã và năng suất cho cây na tại Chi Lăng.
Tuần lễ Na Chi Lăng sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 8 tại khu hội chợ triển lãm.
Giao dịch Kinh tế và Thương mại, số 489 Hoàng Quốc Việt, Cầu Giấy, Hà Nội.
Thưa quý vị, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang phát triển mạnh mẽ trên thế giới và ảnh hưởng trực tiếp tới Việt Nam.
Đây là cơ hội đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Tuy nhiên, việc thiếu hụt nguồn nhân lực chất lượng cao là vấn đề thách thức đang đặt ra đối với Việt Nam trước cuộc cách mạng này.
Ngày 16 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã tổ chức hội thảo lấy ý kiến góp ý dự thảo.
Đề án thí điểm đào tạo, đào tạo lại người lao động đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tại hội thảo, Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã giới thiệu về mục tiêu thực hiện đề án là hướng tới hoàn thiện cơ chế, chính sách.
Nhằm tạo hành lang pháp lý cho việc triển khai các mô hình đào tạo, đào tạo lại người lao động.
Đào tạo, đào tạo lại nhằm nâng cao chất lượng cho ít nhất 20 ngành nghề ở trình độ cao đẳng và trung cấp.
Tổng số người được đào tạo là 4.800 người.
Chuyển đổi việc làm cho lao động là đối tượng chịu tác động của cách mạng công nghiệp 4.0 trong gần 100 doanh nghiệp.
Tương đương ít nhất 20.000 lượt người lao động.
Thời gian đào tạo lại dưới một năm. Đề án này có lộ trình thực hiện từ 2019 đến 2020.
Bộ Lao động và Thương binh Xã hội là bộ chủ trì thực hiện, phối hợp cùng các bộ giáo dục và đào tạo.
Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Tài chính.
Những nội dung trong dự thảo sẽ được các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, doanh nghiệp tại khu vực phía Nam góp ý.
Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp sẽ tổng hợp trình Thủ tướng Chính phủ trong tháng 9 năm 2019.
Theo thông tin từ các bác sĩ Bệnh viện Phổi Trung ương.
Bệnh viện vừa cấp cứu thành công cho một bệnh nhân bị rơi cả cầu răng giả.
Gồm 9 chiếc răng và dài tới gần 5 cm vào sâu trong phế quản.
Được biết, bệnh nhân thường xuyên có thói quen tháo lắp hàm răng để vệ sinh hàng ngày.
Ngày 13 tháng 8, trong một cơn kho khạc đờm mạnh, toàn bộ hàm răng giả của bệnh nhân bị rơi.
Và mắc kẹt vào khí phế quản gốc bên trái, gây tắc nghẽn đường thở và đe dọa tính mạng.
Đây là một trường hợp dị vật khó do bề mặt răng sứ rất trơn nên không thể dùng kìm để gắp ra được.
Hơn nữa, người bệnh còn suy hô hấp và đang phải thở máy.
Ngay sau đó, các bác sĩ đã nội soi phế quản, lấy dị vật, giải phóng đường thở.
Người bệnh cũng được đặt lại ống nội khí quản.
Mọi chỉ số thông khí đều ổn định trước và sau khi can thiệp, quá trình thực hiện đã thành công.
Hiện tại, người bệnh đã cảm thấy dễ chịu hơn.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ vinh danh 50 công ty niêm yết tốt nhất Việt Nam năm 2000.
Mươi công ty trong danh sách năm nay ghi nhận 127.530 tỷ đồng lợi nhuận sau thuế.
Tăng 19,2% so với năm trước.
Tổng giá trị vốn hóa đạt tới 94 tỷ đô la Mỹ, tương đương 63% vốn hóa hai sàn niêm yết vào trung tuần tháng 5 năm 2015.
Trong danh sách 50 công ty niêm yết tốt nhất Việt Nam, đóng góp nhiều nhất vẫn là các nhóm ngành bất động sản.
Xây lắp, logistics, dịch vụ tài chính, bán lẻ v v như Vingroup, Thế giới di động, Vietjet.
Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình FPT.
Các doanh nghiệp được bình chọn dựa trên đánh giá tiêu chí tỷ lệ tăng trưởng kép về doanh thu, lợi nhuận.
Về thương hiệu, chất lượng quản trị doanh nghiệp, nguồn gốc lợi nhuận và triển vọng, phát triển bền vững.
Đây là lần thứ tư liên tiếp Tập đoàn Xây dựng Hòa Bình vinh dự được trao tặng danh hiệu này.
Tính đến tháng 6 năm 2019, giá trị hợp đồng ký mới của Hòa Bình đạt 6.516 tỷ đồng.
Và mới đây, trúng thầu các dự án xây dựng công nghiệp, hạ tầng tại Vĩnh Long, Đồng Nai và Quảng Ninh.
Năm nay là năm thứ bảy Forbes tổ chức bình chọn danh sách này tại Việt Nam.
Là tỉnh biên giới tiếp giáp với Trung Quốc nên hiện nay tình trạng mua bán vận chuyển vũ khí thô sơ.
Công cụ hỗ trợ trái phép trên tuyến biên giới Lạng Sơn diễn biến rất phức tạp.
Việc lén lút mua bán, vận chuyển, nhập lậu vũ khí thô sơ trái phép liên quan trực tiếp đến các vụ phạm pháp hình sự.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự ở các địa phương trong tỉnh.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt 11 vụ, 10 đối tượng mua bán, tàng trữ vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép, tang vật thu giữ hơn 2.000 đao kiếm các loại, súng, gậy ba khúc.
Dùi cui điện, bình xịt hơi cay.
Thời gian qua, công tác quản lý sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ luôn nhận được sự quan tâm.
Chỉ đạo của cấp ủy chính quyền, sự tham gia tích cực của các ban ngành đoàn thể.
Góp phần đưa công tác quản lý nhà nước đối với lĩnh vực này được nâng cao hiệu quả.
Từng bước đi vào nề nếp, có phần phòng ngừa đối tượng phạm tội, vi phạm pháp luật sử dụng vũ khí công cụ gây án.
Góp phần duy trì đảm bảo trật tự trên địa bàn.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi.
Mỗi ngày Lạng Sơn có hàng nghìn lượt phương tiện qua lại trên địa bàn biên giới cửa khẩu.
Các đối tượng đã lợi dụng để đưa vũ khí thô sơ, hàng cấm lên xe khách, xe tải.
Bằng cách giấu lẫn với các hàng hóa khác, thậm chí có lái xe vận chuyển hàng hóa mà không biết bên trong đó là hàng gì.
Vô tình đã khiến cho vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ được đưa sâu vào nội địa.
Công tác phòng ngừa, đấu tranh với các đối tượng hành vi vi phạm về quản lý, sử dụng vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Được tập trung chỉ đạo quyết liệt, các đơn vị đã chú trọng thực hiện tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Chủ động đổi mới, nắm tình hình, quản lý địa bàn, đối tượng, rà soát những trường hợp có biểu hiện hoạt động.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ.
Để có kế hoạch, biện pháp đấu tranh xử lý theo quy định.
Lực lượng chức năng đã đẩy mạnh công tác nắm tình hình các tuyến địa bàn.
Lĩnh vực trọng điểm, nhất là khu vực biên giới cửa khẩu, các tuyến giao thông nội địa.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện, bắt giữ, xử lý các đối tượng vi phạm.
Bên cạnh công tác nghiệp vụ đấu tranh bắt giữ, Công an tỉnh Lạng Sơn đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Mở hội nghị phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại các địa bàn biên giới.
Vận động quần chúng nhân dân chấp hành nghiêm các quy định của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Trên địa bàn xã là có trên 61% là dân tộc thiểu số. Thì tình hình thì người dân tộc thiểu số là có.
Thói quen là sử dụng các loại vũ khí tự chế, vật liệu nổ để săn bắt cá và thú rừng. Thấy tình hình như trên thì ban công an xã đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền phối hợp với lực lượng công an huyện tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho người dân nhận thức được các quy định của pháp luật, trong đó để đặc biệt là tuyên truyền về vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ. Thời gian tới, Công an tỉnh Lạng Sơn tiếp tục triển khai nhiều biện pháp công tác phối hợp với các ngành.
Các lực lượng, các tổ chức đoàn thể tổ chức tuyên truyền vận động nhân dân giao nộp các loại vũ khí thô sơ.
Công cụ hỗ trợ còn sót lại, đồng thời tích cực tham gia tố giác các hành vi tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí.
Vật liệu nổ, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau khi nhiều quận huyện tại tp hcm.
Liên tục ra quân kiểm tra chấn chỉnh tình trạng chiếm dụng vỉa hè lòng đường để kinh doanh, buôn bán.
Tình hình trật tự đô thị trên địa bàn đã có bước chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên sau khi vắng bóng lực lượng chức năng thì đâu lại vào đấy, lòng đường, vỉa hè bị tái chiếm tràn lan.
Đường Sư Vạn Hạnh quận 10, đường Nguyễn Thông quận 3 là một trong những tuyến đường.
Thường xuyên bị các hộ kinh doanh chiếm dụng để kinh doanh, buôn bán.
Mặc dù trước đây, lực lượng chức năng đã nhiều lần ra quân dọn dẹp.
Lập lại trật tự vỉa hè, lòng đường.
Thế nhưng thực tế cho thấy, sau những đợt ra quân, tình trạng vi phạm lại tái diễn.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là ý thức chấp hành pháp luật.
Của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Tuy nhiên, quan trọng hơn, theo các chuyên gia giao thông, việc thiếu quyết liệt khi xử lý của lực lượng chức năng.
Vẫn là nguyên nhân cốt lõi khiến nạn lấn chiếm vỉa hè trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Chưa được giải quyết căn cơ, kéo theo ảnh hưởng đến trật tự an toàn giao thông.
Ngày 16 tháng 8, một hộ dân ở thôn Gành Gà, xã Thắng Quân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đã bị kẻ gian phá hoại vườn bưởi gồm 68 gốc sắp cho thu hoạch, gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Và gây bức xúc cho người dân địa phương.
Vườn bưởi gần 20 năm tuổi của gia đình ông Vũ Mạnh Hùng vừa bị kẻ gian phá hoại cách nhà ở khoảng 100 mét.
Hơn 200 gốc, trong đó có 68 gốc đang chĩu quả, đã bị bóc vỏ quanh thân.
Đoạn bị bóc ngắn thì khoảng 20 cm.
Đoạn dài từ 50 đến 60 cm.
Điều đáng nói là kẻ gian chỉ nhằm vào những cành chính, cây cho nhiều trái để phá hoại. Tổng thiệt hại của tôi là 68 cây. Thế thiệt hại của tôi là giống bưởi So Hà và bưởi.

Sau khi phát hiện sự việc, gia đình ông Hùng đã báo cáo lên chính quyền địa phương. Đầu tiên là xã cử luôn công an rồi phó tịch xã thực hiện hiện trường. Cái này là cái việc quá mức rất lớn thì là công an xã đã báo cáo công an huyện, phối hợp công an huyện đang điều tra. Hiện gia đình ông Hùng đang được các hộ dân trong thôn đến giúp đỡ khắc phục hậu quả, giảm thiệt hại.
Bằng cách bôi keo liền sẹo, bôi bùn và bọc túi ni lông ở những đoạn thân cây bị bóc vỏ.
Theo chính quyền địa phương, đây là vụ việc hủy hoại tài sản gây bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính quyền xã đã chỉ đạo công an xã tích cực phối hợp với lực lượng công an huyện Yên Sơn vào cuộc quyết liệt.
Sớm tìm ra thủ phạm để người dân yên tâm sản xuất.
Thưa quý vị, thôn Minh Tân, xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn, Hà Nội là thôn biệt lập có vị trí cách trung tâm xã Minh Trí 15 km.
Từ hơn 30 năm trước, theo chủ trương xây dựng vùng kinh tế mới, người dân Sóc Sơn được vận động vào đây khai hoang lập nhà.
Thế nhưng công sức 32 năm khai hoang trồng rừng của hơn 100 hộ dân tại Minh Tân đang bị nhầm lẫn thành lấn chiếm rừng phòng hộ.
Gây bức xúc cho người dân.
Những người dân đã ngoài 70 tuổi này vẫn thường xuyên phải tập trung.
Để cùng bàn bạc về việc làm sao giữ được mảnh đất mình khai hoang hơn 30 năm trước.
Bà Dương Thị Lỡ và hàng chục hộ dân khác được kêu gọi đi khai hoang xây dựng vùng kinh tế mới.
Theo quyết định số 5254 ký ngày 13 tháng 12 năm 1986 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Nguyễn Công Tạn ký.
Bản thân tôi một người phụ nữ, bốn đứa con rất là gian khổ.
Cuốc phá coi như là đưa con vào cuốc phá các coi như là bãi rẫy để làm nên cái miếng ăn.
Miếng ấy.
Con tôi rất rất là gian khổ và đến giờ này chúng tôi vẫn là con người đi nên lấn chiếm đất rừng này.
Giờ tôi 70 tuổi đầu, tôi lên đây từ năm 35 tuổi đến giờ, giờ 70 tuổi đầu.
Năm khai hoang phục hóa ở đây rồi.
Chúng tôi nghe cái bản biên bản 2008 tôi rất bức xúc.
Mà chúng tôi nghĩ rất là không yên tâm một ít nào cho con cái chúng tôi.
Quyết định số 5254 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội năm 1986 có chỉ rõ.
Khu kinh tế mới Đồng Đò có diện tích tự nhiên.

Diện tích đất có khả năng nông nghiệp 263 ha.
Diện tích đất có khả năng lâm nghiệp là 659 ha.
Sau hơn 30 năm phát triển, hiện tại diện tích đất rừng tại đây là 691 hectare.
Tăng 32 hectare so với diện tích đất rừng từ năm 1986.
So với thực tế hiện trạng bây giờ thì là dân trồng rừng ra được tổng số là 600.
Thì nó là tương đương nhau.
Thì hiện nay là cái số trồng rừng nó đang tăng.
So với cái diện tích coi là 659. Đấy.
Hiện tại bây giờ là 691 hectare có rừng.
Thế thì tôi thấy là như này.
Thế thì cho nên là cái việc này là tôi kết luận rằng là nhân dân chúng tôi không xâm phạm đến đất rừng.
Trong suốt 30 năm qua.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã phê duyệt và thực hiện nhiều dự án trên địa bàn thôn Minh Tân.
Như dự án đường điện 220 kv.
Dự án đường Bắc Sơn Minh Trí.
Dự án cải tạo hồ Đồng.
Đò, dự án sân gôn Minh Trí.
Các dự án này đều xác nhận nguồn gốc đất của người dân Minh Tân là đất ở và đất vườn liền kề.
Có hộ đã được đền bù là đất ở lâu dài tại khu vực nông thôn.
Đang ở đất ở mà lại chuyển sang thành đất rừng được.
Mà thuế má chúng tôi đóng đầy đủ.
Đường điện được đền bù bằng đất ở.
Lòng hồ được đền bù bằng đất ở.
Thì tại sao bây giờ lại chuyển tất thành sang lại đất rừng được?
Thì tôi không biết thế nào cả.
Năm 97 là mình được đền đất thổ cư.
Đất thổ cư là năm bây giờ là được 19 triệu.
Thì nhà tôi với nhà ông Đại là cũng liền nhau.
Nhà ông Đại thì cái cột điện.
Chân cột điện nó rơi vào trực tiếp cái đất.

Nhà ông Đại được đền bù với cái giá trị là đất thổ cư.
mười hai đồng một m hai
Nhà tôi thì là cái đường điện là không vào.
Cái cột điện không vào.
Chỉ có dây điện đi qua thôi.
Thì được đền bù về cây cối, hoa màu.
Đấy, thế thì từ năm 97 thì những cái hộ mà được đền bù đất thổ cư.
Thì chứng tỏ là lúc đó nhà nước đã nghiễm nhiên là công nhận.
Là đất ở, đất thổ cư của các hộ.
Đi xây dựng.
Vùng kinh tế mới rồi.
Các dự án đã triển khai đều có quy trình xác minh nguồn gốc đất của người dân.
Phương án đền bù cũng đã đưa ra và thực tế người dân đã được đền bù đúng với nguồn gốc đất của mình.
Thế nhưng năm 2015, người dân bất ngờ được biết toàn bộ diện tích thôn lại nằm trong quy hoạch rừng phòng hộ.
Từ chỗ những người khai hoang trồng rừng.
Nay họ lại trở thành những người lấn chiếm, xây dựng trái phép trên đất rừng.
Theo quy hoạch đất năm 1998 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Toàn bộ thôn Minh Tân, xã Minh Trí nằm trong quy hoạch rừng phòng hộ đặc dụng huyện Sóc Sơn.
Năm 2008, Ubnd tp Hà Nội điều chỉnh quy hoạch này.
Bóc tách hơn 2.000 hectare đất ra khỏi quy hoạch rừng.
Tuy nhiên, thôn Minh Tân vẫn nằm trong quy hoạch rừng phòng hộ được điều chỉnh.
Năm 2012, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao cho Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn.
Xác định danh giới rừng, đất lâm nghiệp ngoài thực địa để cắm mốc.
Toàn huyện chỉ có duy nhất thôn Minh Tân là không thể xác định được ranh giới để cắm mốc.
Chính vì không có bản đồ địa chính, không thể có xác định được nguồn gốc đất.
Đâu là đất rừng phòng hộ hay đất ở do người dân khai hoang.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn khẳng định quyền lợi của người dân thôn Minh Tân là chính đáng.
Nhưng cái khó ở đây chính là bản đồ quy hoạch rừng năm 2008 vẫn có giá trị pháp lý cao nhất.
Nên phải chờ Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo để giải quyết.
Chủ trương là bóc tách phần đất khai hoang của người dân thôn Minh Tân ra khỏi đất rừng.

Tân ra khỏi quy hoạch rừng. Đấy là một cái hướng giải pháp mà tôi cho rằng là phải triển khai thực hiện những việc đó thì mới giải quyết được những bước tiếp theo. Ngày 14 tháng 3 năm 2019, Thanh tra thành phố Hà Nội ban hành kết luận thanh tra toàn diện về việc quản lý sử dụng đất rừng.
Trật tự xây dựng trên địa bàn huyện Sóc Sơn từ năm 2008 đến nay.
Kết luận này chỉ ra rất nhiều sai phạm của chính quyền xã Minh Trí.
Của Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn trong công tác quản lý đất.
Tuy nhiên, vấn đề nguồn gốc đất của người dân thôn Minh Tân lại không hề được đề cập trong kết luận thanh tra này. Kết luận thanh tra thì theo chúng tôi thấy thì một số các cái vấn đề thì cũng chưa nêu hết về cái.
Bà con nhân dân thôn Minh Tân đã đi xây dựng kinh tế mới từ năm.
Theo cái kết luận thanh tra Chính phủ thì đã rõ rồi.
Chúng tôi muốn là đề nghị là nếu mà rõ hơn thì cũng phải khẳng định lại một lần nữa.
Theo cái kết luận thanh tra Chính phủ số 7.
Tháng 4 2006 thì trong cái kết luận đó là đã đánh giá rất rõ về thôn Minh Tân là một cái thôn mà đã đi xây dựng kinh tế mới.
Trước năm 1988.
Toàn huyện Sóc Sơn chỉ có 234 ha.
Ha đất có rừng, còn lại phần lớn diện tích đất trống, đồi núi trọc hoang hóa.
Nếu không có hơn 100 hộ dân lên khai hoang, trồng rừng, giữ rừng.
Thì diện tích rừng không lớn như hiện nay.
Do đó, trách nhiệm của chính quyền địa phương là cần xem xét.
Xác nhận công lao để trả lại quyền lợi chính đáng cho người dân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự buổi sáng của truyền hình Nhân dân.